Tại Hà Nội, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong công tác ứng phó với thiên tai khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Do diễn biến bất thường của thời tiết cùng các tác động tiêu cực của phát triển kinh tế xã hội như phát triển cơ sở hạ tầng.
Khai thác cát, tình hình sạt lở bờ sông, xói lở bờ biển vùng đồng bằng sông Cửu Long đã và đang diễn ra rất nghiêm trọng.
Một số nơi, lũ từ thượng nguồn đổ về đang lên nhanh, uy hiếp đến tính mạng tài sản của nhân dân.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, lũ thượng nguồn về trong từ 2 đến 3 ngày tới.
Mực nước đầu nguồn sông Cửu Long tiếp tục lên nhanh, sau đó lên chậm do chiều thấp.
Đây cũng là thời điểm nhiều địa phương tại đồng bằng sông Cửu Long đang thu hoạch lúa hẻ thu.
Do đó các địa phương cần chủ động phương án thu hoạch lúa theo phương châm xanh nhà hơn già đồng để hạn chế tối đa thiệt hại.
Đối với các địa phương ở khu vực thượng nguồn An Giang, Đồng Tháp, Long An.
Chúng ta cương quyết là đề nghị các địa phương chỉ đạo người dân là đối với vụ hè thu đông là chỉ được sản xuất ở trong vùng đê bao triệt để.
Và với vùng đê bao triệt để này cũng cần phải kiểm tra kiểm soát xem những khu vực nào mà còn xung yếu.
Thì cần phải có cái gia cố ngay để đề phòng là khi mà có lũ lớn về sẽ ảnh hưởng đến cái thiệt hại đến sản xuất cho bà con.
Ngoài ra, các địa phương cần chủ động phương án ứng phó.
Đề phòng bão đổ bộ vào khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Chuẩn bị tốt các phương án thông báo, kêu gọi cũng như neo đậu tàu thuyền tránh trú khi có bão.
Tăng cường hệ thống truyền thông đến người dân và sẵn sàng phương án sơ tán dân.
Chuẩn bị lực lượng, phương tiện để cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Ra soát chuẩn bị theo phương châm bốn tại chỗ.
Chú trọng trong việc dự trữ lương thực, nước uống, thuốc men, nhu yếu phẩm để sẵn sàng ứng phó với lũ ngập dài ngày.